các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trị COVID-19. Trước đó, khi tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh diễn biến rất phức tạp, từ ngày 13 tháng 7, Bệnh viện Nhi đồng 1 đã thành lập khu tiếp nhận và điều trị COVID-19.
Tính đến cuối tháng 12 năm 2021, bệnh viện đã tiếp nhận và điều trị hơn 5.000 F, cứu sống nhiều trường hợp bệnh nhi Covid-19 nặng và nguy kịch.
Có bệnh nền, yếu tố nguy cơ cao, diễn tiến nặng, có chỉ định can thiệp ECMO và lọc máu liên tục.
Trong tình hình mới, để vừa tiếp tục thu dung người bệnh nhiễm covid mười chín, vừa thực hiện chức năng khám và điều trị các bệnh lý chuyên khoa.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã xây dựng đề án thành lập khoa Covid-19. Đề án này đã được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phê duyệt vào ngày 30 tháng 12.
Về cơ sở vật chất, khoa Covid-19 của bệnh viện có 150 giường, trong đó có 120 giường điều trị thuộc tầng 1, tầng 2 và 30 giường ở khu hồi sức Covid-19 điều trị bệnh nhân nặng thuộc tầng.

Ngoài ra, ngay tại khoa còn có khu vực phòng mổ áp lực âm dành riêng cho bệnh nhi nhiễm hoặc nghi nhiễm COVID-19 có chỉ định phẫu thuật.
Có mặt tại buổi thành lập khoa, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Sau giai đoạn đỉnh dịch thứ tư, Thành phố Hồ Chí Minh tập trung điều trị Covid-19, xây dựng rất nhiều bệnh viện dã chiến, thì chiến lược hiện nay là phải sống chung với Covid-19.
Phó Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh, hiện nay thành phố đã xuất hiện chủng mới Omicron, khiến cho nguy cơ dịch lây lan và số ca nhiễm tăng cao, đòi hỏi phải có các cơ sở chuyên điều trị COVID-19.
Bệnh viện Nhi Đồng 1 được kỳ vọng là tiếp tục giữ ngọn cờ đầu trong công tác điều trị chuyên khoa nhi nói chung, lĩnh vực nhiễm nhi nói riêng.
Ngoài ra còn có vấn đề điều trị hậu Covid-19, điển hình là hội chứng viêm đa hệ thống chủ yếu gặp ở trẻ em.
Phó giáo sư tiến sĩ bác sĩ Phùng Nguyễn Thế Nguyên, trưởng khoa điều trị COVID-19 cho biết, trong ngày 7 tháng 1, khoa đang có 100 F0, trong đó có 48 trẻ em và 15 trường hợp nặng đang điều trị tại khu hồi sức COVID-19.
Vì vậy, việc chuẩn bị hệ thống điều trị của tp hcm là rất cần thiết, bên cạnh việc tăng cường điều trị các bệnh lý khác, đây là hai nhiệm vụ song song.